Chính thức đầu tiên có sự tham gia của Thụy Điển, thành viên mới gia nhập từ tháng trước. Cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine kéo dài 2 năm qua xuất phát từ câu chuyện gia nhập NATO của Ukraine và các thách thức an ninh khác của khối cũng là những nội dung bao trùm lên các hoạt động của NATO ở thời điểm này.
Ngay trước thềm cuộc họp kỷ niệm 75 năm thành lập NATO, mọi sự chú ý vẫn dồn vào cuộc xung đột tại Ukraine.
Một gói ngân sách hơn 100 tỷ euro đã được các nước thành viên tính tới nhằm dự phòng cho kịch bản ông Donald Trump tái đắc cử Tổng thống Mỹ.
Pháp và một số nước thành viên cam kết cung cấp pháo và 800.000 quả đạn pháo tới chiến trường Ukraine.
NATO cũng thúc đẩy các trung tâm phân tích huấn luyện quân sự chung, hỗ trợ các lực lượng Ukraine tham gia các chương trình huấn luyện này.
Members by the Vilnius summit. Chúng tôi cam kết sẽ tiếp tục cung cấp sự hỗ trợ cho Ukraine. But in the end, we're respecting, of course, the fact that it's only Turkey can make a Turkish decision, it's only Hungary can make a Hungarian decision. Gói viện trợ là nhằm bảo vệ các lợi ích an ninh quan trọng của Thụy Điển, đồng thời cũng hỗ trợ cho tình hình hiện đang rất khó khăn ở Ukraine. But we're
Bên cạnh vấn đề Ukraine, việc lựa chọn tổng thư ký thay thế ông Jens Stoltenberg, người sẽ hết nhiệm kỳ vào tháng 10 tới, cũng là một nội dung quan trọng.
Hiện ứng cử viên nhận được nhiều sự ủng hộ nhất là.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte. Tuy nhiên, trong tháng 3 vừa qua, Tổng thống Romania Klaus Iohannis đã tuyên bố ứng cử vào vị trí này khi nội bộ NATO xuất hiện xu hướng ủng hộ ứng viên từ Đông Âu.
Ông Iohannis được kỳ vọng có thể thổi một làn gió mới vào tư duy của liên minh giữa giai đoạn căng thẳng.
Đông Âu cũng đóng góp quan trọng cho những thảo luận và quyết định trong NATO với ứng viên cân bằng, mạnh mẽ và có ảnh hưởng trong khu vực.
Liên minh sẽ có thể đưa ra những quyết định phù hợp nhất với nhu cầu và quan ngại của mọi thành viên.
Cuộc gặp cấp ngoại trưởng NATO đúng vào dịp kỷ niệm 75 năm thành lập tổ chức này.
Nhưng đây cũng là dịp để tất cả các nước thành viên nhìn nhận lại mối liên kết giữa châu Âu và Bắc Mỹ trong một bối cảnh mới, với những thách thức an ninh mới bao trùm, từ xung đột tới khủng hoảng khí hậu hay cuộc chiến thông tin.
Việc thành lập NATO gắn liền với thế đối đầu căng thẳng với khối hiệp ước Warsaw trong thời kỳ chiến tranh lạnh nửa cuối thế kỷ 20.
Mục đích ban đầu khi thành lập NATO là ứng phó với Liên Xô cũ trên cơ sở răn đe và phòng thủ.
Nhưng dù khối Warsaw đã tan rã vào cuối thập kỷ 80, NATO vẫn tiếp tục mở rộng thành viên với nhiều hoạt động can dự tại nhiều vùng lãnh thổ, với phương châm phòng vệ tập thể.
Ở thời điểm kỷ niệm 75 năm, những biến động địa chính trị toàn cầu đang đưa NATO quay trở lại với mục đích chính ban đầu là răn đe và phòng thủ, nhất là để bảo vệ lãnh thổ ở châu Âu.
Hiệp ước này là một văn kiện đơn giản. Các quốc gia ký kết đồng ý tuân thủ các nguyên tắc của Liên Hợp Quốc, duy trì quan hệ hữu nghị và hợp tác kinh tế với nhau.
Cùng nhau tham khảo ý kiến bất cứ khi nào lãnh thổ hoặc độc lập của bất kỳ quốc gia nào bị đe dọa.
vào ngày bốn tháng bốn năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín tại thủ đô washington mỹ tổng thống mỹ harry truman cùng nước mỹ
Tổng thống Mỹ Harry Truman cùng.
Lãnh đạo Canada và 10 quốc gia châu Âu gồm Pháp, Anh, Italia, Bỉ, Hà Lan, Luxembourg, Đan Mạch, Na Uy, Iceland và Bồ Đào Nha.
Ký thỏa thuận thành lập liên minh quân sự đầu tiên giữa các quốc gia nằm ở hai bờ Đại Tây Dương.
Trong bối cảnh quan hệ quốc tế thời điểm đó, khi thế giới vừa trải qua cuộc chiến tranh thế giới lần thứ hai tàn khốc và chuẩn bị bước vào chiến tranh lạnh.
Việc thành lập NATO được xem là một bước ngoặt lịch sử đối với khu vực châu Âu Đại Tây Dương.
Trong vòng 6 năm sau khi ra đời, NATO lần lượt kết nạp thêm Thổ Nhĩ Kỳ, Hy Lạp 1952 và Cộng hòa Liên bang Đức, Tây Đức vào năm 19.
Mục đích thành lập NATO là để ngăn chặn sự phát triển ảnh hưởng của chủ nghĩa cộng sản và Liên Xô lúc đó đang trên đà phát triển rất mạnh ở châu Âu.
Tuy nhiên, sau khi Tổ chức Hiệp ước Warsaw giải thể năm 1991, tổ chức đối trọng với NATO không còn.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương vẫn khẳng định sự tiếp tục tồn tại của mình, đồng thời tiến hành cải tổ cơ cấu, mở rộng thành viên.
Kết nạp hầu hết các nước trong Hiệp ước Warsaw, một số nước thuộc Liên Xô, Tiệp Khắc, Nam Tư trước đây.
Trong vòng 10 năm, từ năm 1999 đến năm 2009, NATO đã kết nạp thêm 12 thành viên ở Trung Âu, Đông Âu và Ban Căng.
Tiến trình mở rộng này ghi nhận bước ngoặt mới sau khi nổ ra xung đột Nga-Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Với việc hai quốc gia Bắc Âu là Phần Lan và Thụy Điển từ bỏ chính sách trung lập hàng thế kỷ để gia nhập NATO, nâng tổng số thành viên của liên minh quân sự lên 32.
Theo các chuyên gia quân sự, việc NATO quy tụ được hầu hết các quốc gia ở châu Âu và Bắc Mỹ, trong đó có nhiều quốc gia từng có quá khứ đối địch.
Vào chung một liên minh chính trị quân sự có tính ràng buộc cao nhất thông qua điều 5 của Hiệp ước về phòng thủ tập thể chính là thành tựu lịch sử lớn nhất của khối này.
Trong quá khứ, điều 5 chỉ được áp dụng đúng một lần sau khi Mỹ bị tấn công khủng bố ngày 11 tháng 9 năm 2001.
Ngoài điều 5, NATO cũng có một điều khoản quan trọng không kém và cũng là trung tâm của những tranh cãi đến thời điểm này.
Đó là điều khoản mở rộng quy định trong điều số 10. Theo đó quy định rằng bất kỳ quốc gia châu Âu nào có vị thế.
Đóng góp vào an ninh khu vực Bắc Đại Tây Dương đều có thể trở thành thành viên của NATO.
Cùng với việc tăng số lượng thành viên gấp gần 3 lần so với khi thành lập, NATO cũng gây ra những tranh cãi bằng sự gia tăng tham vọng của mình.
Đặc biệt sau khi chiến tranh lạnh kết thúc và đối trọng chính của NATO là khối hiệp ước Warsaw giải thể.
Việc NATO mở chiến dịch quân sự tại Nam Tư năm 1999 hay tham chiến tại Iraq, Afghanistan, Syria.
Tạo ra rất nhiều tranh cãi ngay trong chính nội bộ NATO về nguyên tắc phòng thủ và không gian hành động của khối quân sự này.
Ngày nay, với việc chiếm 70% ngân sách quốc phòng toàn cầu, NATO tiếp tục là khối quân sự lớn nhất thế giới.
Và việc NATO có ý định mở rộng các quan hệ đối tác an ninh ra ngoài không gian địa lý truyền thống ở châu Âu Đại Tây Dương.
Đang tạo nên những lo ngại nhất định từ nhiều quốc gia về sự mất cân bằng của cục diện an ninh toàn cầu.
Với việc gia nhập NATO, Thụy Điển và Phần Lan chính thức từ bỏ chính sách trung lập và không liên kết quân sự duy trì trong suốt 2 thế kỷ qua.
Còn đối với NATO, theo giới chuyên gia, với sự gia nhập sắp tới của Thụy Điển,
Liên minh quân sự này hoàn tất được mảnh ghép cuối cùng và có thể theo đuổi các mục tiêu tham vọng hơn.
Khi Thụy Điển gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, nước này sẽ giúp liên minh khắc phục lỗ hổng ở phía Tây Bắc châu Âu.
Biển Baltic, tuyến đường biển chung với Nga nhưng lại bị hạn chế trong việc tiếp cận các cảng ở 8 quốc gia, trong đó có Đức.
Theo hãng tin Reuters, chìa khóa của Thụy Điển trong việc duy trì các vùng biển có thể đi lại được trong một cuộc xung đột là hạm đội tàu ngầm hàng đầu thế giới của họ.
Các nhà phân tích chỉ ra, Thụy Điển đang nắm giữ một số tàu ngầm thông dụng tiên tiến nhất từng được chế tạo.
Các chuyên gia cho rằng hạm đội này của Thụy Điển có thể là yếu tố thay đổi cuộc chơi của NATO.
Cùng với việc Phần Lan gia nhập NATO vào tháng 4 năm 2023, liên minh mở rộng này có thể định hình lại trật tự an ninh của châu Âu như thế nào?
Vấn đề đầu tiên đó là Thụy Điển và các nước vùng Baltic chia sẻ các tuyến đường thủy với Nga và đây là tuyến đường quan trọng về mặt chiến lược với khả năng tiếp cận các cảng ở 8 quốc gia, bao gồm cả Đức.
Đây cũng là nơi vận hành cơ sở hạ tầng quan trọng dưới biển, bao gồm cả đường ống dẫn khí đốt phương Bắc.
Biển Baltic là một khu vực rất sầm uất, một tuyến đường hàng hải phức tạp, nơi chúng tôi có thể cản trở đối thủ di chuyển theo ý muốn của họ.
Vì vậy, tôi muốn nói rằng với 5 tàu ngầm, bạn có thể dễ dàng hạn chế chuyển động của đối thủ.
Biển Baltic có độ sâu trung bình khoảng 60 mét đã khiến nơi đây không phù hợp cho các hoạt động của tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân, chiếm phần lớn hạm đội Nga và toàn bộ tàu của Hải quân Mỹ.
Trong khi đó, Thụy Điển đang sở hữu 3 tàu ngầm lớp Gotland tiên tiến và dự kiến hai tàu A26 thiết kế mới được chuyển giao vào năm 2027 và 2028.
Tổng cộng, Thụy Điển sẽ có 5 chiếc tàu ngầm vào cuối thập kỷ này.
Từ năm 1904, Thụy Điển đã vận hành tàu ngầm ở Baltic. Không có một quốc gia láng giềng nào hoạt động dưới nước nhiều như Thụy Điển.
Tàu ngầm Thụy Điển có oxy lỏng dự trữ trong các bình chứa trên tàu để chạy động cơ diesel dưới nước. Tạo thời gian sạc lại pin.
Nhờ đó chúng có thể lặn lâu hơn, thậm chí có thể ở dưới nước hàng tuần và giảm nguy cơ bị phát hiện.
Còn về Phần Lan, khi gia nhập NATO, họ đã mang đến cho liên minh này một khu vực phía Bắc mới rộng lớn giáp biên giới với Nga.
Phần Lan có đường biên giới trên bộ với Nga dài hơn 1.300 km, đang được bố trí lực lượng tuần tra chặt chẽ.
Với Phần Lan là thành viên chính thức, chiều dài đường biên giới trên bộ của NATO với Nga đã tăng gấp đôi.
Vào tháng 5 năm 2023, Phần Lan đã tổ chức một cuộc tập trận quân sự đầu tiên ở Bắc Cực với tư cách là thành viên của NATO.
Có thể nói rằng khả năng di chuyển thiết bị, binh lính, đạn dược và vật tư một cách có tổ chức, nhanh chóng và hiệu quả.
Đóng vai trò thực sự quan trọng.

Mang lại cho bạn rất nhiều lựa chọn về cách bạn sử dụng lực lượng của mình.
Vì vậy, bất cứ cơ sở hạ tầng nào có thể cho phép di chuyển lực lượng nhanh chóng.
Dù đó là cảng, sân bay, đường sắt, đường cao tốc, tất cả những thứ này đều có ý nghĩa quan trọng đối với chiến tranh.
Sắp tới, Phần Lan sẽ đầu tư khoảng 160 triệu đô la Mỹ cho kế hoạch nâng cấp căn cứ.
Để nơi đó tiếp nhận một phi đội gồm 64 tiêm kích F-35 dự kiến vào năm 2026.
Vào thời điểm này.
Khi nhắc tới NATO là sẽ không thể bỏ qua mối quan hệ ngày càng đối nghịch với nước Nga.
Bất chấp sự phản đối gay gắt của Nga.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vẫn không ngừng kết nạp thành viên mới.
Tiến sát biên giới nước Nga.
Làm cho quan hệ hai bên leo thang căng thẳng và có thể dẫn đến cuộc chiến tranh lạnh phiên bản 2.0.
Việc tổ chức này mở rộng về phía đông ra sao và hệ lụy của nó đối với an ninh toàn cầu?
Đang là vấn đề được dư luận hết sức quan tâm.
Bảy thập kỷ Đông Tiến và giọt nước tràn ly.
Không chỉ bằng những tranh cãi về việc coi nhau là mối đe dọa trực tiếp, lâu dài.
Cả hai bên đều đã trên thực tế bị cuốn vào cuộc đối đầu trực tiếp trên chiến trường Ukraine.
Nhắc tới lịch sử hình thành và phát triển NATO và quan hệ với nước Nga.
Nhiều người chắc chắn sẽ thấy khá bất ngờ khi biết rằng.
Chính nước Nga đã nhiều lần đề xuất hóa giải mọi thế đối đầu bằng những thỏa thuận đầy thiện chí.
Moscow từng nhiều lần đề nghị gia nhập khối NATO để chấm dứt tình trạng đối đầu.
Nhưng đều bị liên minh này từ chối.
đó là vào các năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Khi Liên Xô đề xuất ký Hiệp định An ninh Tập thể toàn châu Âu.
với các nước thuộc khối đồng minh trong Thế chiến thứ hai.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ở Berlin.
ngày ba mươi một tháng ba năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
1954, Bộ Ngoại giao Liên Xô đề nghị được gia nhập NATO với điều kiện liên minh này đứng trung lập.
Đến năm 1983, trong một cuộc họp Bộ Chính trị.
Tổng bí thư Đảng Cộng sản Liên Xô Yuri Andropov.
Tiếp tục đề cập đến khả năng Liên Xô gia nhập NATO một lần nữa.
Năm 1991, sau khi Liên Xô tan rã,
Moscow một lần nữa đánh tiếng gia nhập.
Tổng thống Nga Boris Yeltsin gửi thư đến trụ sở NATO tại Bỉ.
Bày tỏ mong muốn gia nhập tổ chức này trong tương lai.
Và lần cuối cùng, một đề xuất như vậy được đưa ra là vào năm 2002.
Sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin nhậm chức.
Tuy nhiên thì thật đáng tiếc.
Tất cả các đề xuất của Nga đã bị phía NATO khéo léo khước từ.
Giờ đây thì khi Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO kỷ niệm 75 năm thành lập.
Mọi người đều có cảm giác rằng liên minh này đang trở lại điểm xuất phát.
sau nhiều năm tập trung
Trung vào việc gìn giữ hòa bình và chống khủng bố ở những nơi khác.
Các đồng minh NATO hiện đang quay trở lại suy nghĩ về các động thái răn đe.
Và bảo vệ lãnh thổ ở châu Âu.
Điều này được ghi nhận trong nhiệm vụ cốt lõi đầu tiên của NATO.
Trong khái niệm chiến lược của NATO năm 2000.
Tuy nhiên, nhiều điều đã thay đổi kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc.
Và giờ đây, NATO sẽ phải giải quyết nhiều bài toán nội tại.
Trước khi nghĩ tới tầm nhìn dài hơi hơn của mình.
Sau thời kỳ chiến tranh lạnh.
Nhiều nhà lãnh đạo quốc gia thành viên.
Đã đặt câu hỏi về vai trò và sự cần thiết tồn tại của NATO.
trong một phát biểu gây tranh cãi năm hai nghìn mười chín
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron thậm chí còn tuyên bố NATO đang chết não.
Nhưng giờ đây, mối lo ngại lớn nhất mang tên Donald Trump.
Ứng cử viên tranh cử Tổng thống Mỹ năm nay.
Người thường xuyên chỉ trích NATO là tổ chức lỗi thời.
Trong nhiều thập kỷ, Washington vẫn phàn nàn về việc các đồng minh châu Âu.
Đã không đóng góp tương xứng về tài chính và quân sự để xây dựng liên minh.
Mà suy cho cùng được thiết kế để bảo vệ biên giới của chính châu Âu.
Theo đánh giá của tổ chức nghiên cứu Wilson Center có trụ sở tại Washington, Mỹ.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine được ví như một cú sốc điện bất ngờ khiến NATO bừng tỉnh.
NATO ráo riết thúc giục các nước thành viên thực hiện cam kết.
Chi ít nhất 2% GDP cho quốc phòng nhằm tăng cường năng lực quân sự.
Để sẵn sàng ứng phó với khủng hoảng và xung đột.
Nhưng mục tiêu này không dễ đạt được.
Chỉ một số ít thành viên có tỷ lệ chi quốc phòng cao.
Dẫn đầu là Ba Lan 3,9%, Mỹ 3,49%.
Tiếp đó là Anh, Hy Lạp.
Trước những biến động địa chính trị quân sự to lớn trên thế giới trong thời gian gần đây.
Đặc biệt là ở Ukraine.
Nguy cơ về một cuộc đối đầu trực tiếp giữa NATO và Nga dù thấp nhưng vẫn có thể xảy ra.
Sự cân bằng mong manh giữa hai thế lực quân sự hùng mạnh cho thấy tầm quan trọng của hợp tác quốc tế.
Bên cạnh leo thang vũ trang, luôn có những lựa chọn khác để NATO và Nga gìn giữ môi trường an ninh cho chính mình.
Đó là duy trì các kênh ngoại giao và đối thoại trên tinh thần tôn trọng lợi ích của nhau.
Kiểm soát để các khác biệt không leo thang vượt quá mức xung đột vũ trang toàn diện.
Với nhiều người, chiến tranh lạnh phiên bản 2.0 đã thực sự nổ ra.
Những đối thủ cũ trong một bối cảnh mới, các điều kiện tương tác mới.
Liệu chính sách răn đe mở rộng của NATO còn phát huy tác dụng trong bối cảnh sự thống nhất và đoàn kết nội bộ?
Luôn là bài toán khó nổi lên bất cứ lúc nào.
Nhiều người cho rằng 75 năm trong lịch sử hình thành NATO và đối đầu với nước Nga.
Hai bên đã thật may mắn khi chưa nổ ra những đối đầu trực tiếp.
thật là vui
Thậm chí là chiến tranh hạt nhân.
Dư luận quốc tế hy vọng lãnh đạo hai bên sẽ ngồi vào bàn đàm phán.
Giải quyết những bất đồng bằng biện pháp hòa bình và tìm cách hạ nhiệt căng thẳng.
Có như vậy, hòa bình, ổn định khu vực và thế giới mới được bảo đảm.
Bởi những gì đang diễn ra tại châu Âu hiện nay mới chỉ là khởi đầu của thời kỳ biến động mới.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.